Thưa quý vị, thời gian vừa qua nhiều vụ án mạng đau lòng vẫn xảy ra mà nguyên nhân chủ yếu đều xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày.
Gây tâm lý hoang mang lo lắng trong nhân dân và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương, phản ánh tại địa bàn tỉnh Yên Bái.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày 21 tháng 3, một vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra tại thôn Kéo Quạng, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Bùi Văn Đảng sinh năm 1990 đã dùng dao truy đuổi rồi đâm vào bụng, vào cổ anh Bùi Văn Trinh sinh năm 1981 khiến nạn nhân tử vong.
Không dừng lại ở đó, Đảng gặp anh Trần Văn Dũng, sinh năm 1983, tiếp tục dùng dao đâm anh Dũng bị thương nặng rồi bỏ trốn.
Đến sáng 22 tháng 3, lực lượng chức năng phát hiện Bùi Văn Đảng đã treo cổ tự tử.
Trước đó, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với các đơn vị chức năng cũng đã bắt giữ ba đối tượng gồm.
Sùng A Tùng sinh năm 1980, Chảo A Sang sinh năm 1976 và Sùng Nủ Dê sinh năm 1990.
Cùng chú tại thôn Làng Ca, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn về hành vi giết người.
Do có mâu thuẫn với ông Trào Chợp Lua từ việc tranh chấp đất đai nên các đối tượng đã đặt bẫy bằng mìn tự chế khiến nạn nhân tử vong.
Lần đầu tiên thì lên rừng hái lá ngón về cho vào nồi canh nhà ông Trào Chơ Plua để ông ấy ăn.
Lần thứ hai thì dùng nỏ bắn vào bụng.
Ông ấy. Cả hai lần ông Plua đều phải đi cấp cứu nhưng không chết.
Nên chúng tôi đã chế tạo một quả mìn chôn phía dưới đường ống nước nhà ông Plua.
Sau đó cắt đứt ống dẫn nước để khi ông Plua đến sửa đường ống sẽ tác động vào bẫy khiến quả mìn nổ.
Theo số liệu thống kê, từ năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra 331 vụ vi phạm pháp luật về trật tự xã hội.
Trong đó xảy ra 22 vụ giết người, làm chết 12 người, bị thương.
Các vụ án trên xảy ra chủ yếu xuất phát từ các nguyên nhân xã hội.
Những mâu thuẫn nhỏ nhất thời, tâm lý bộc phát dẫn đến hành vi giết người.
Trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng sẽ phối hợp với các cấp chính quyền địa phương.
Các ban ngành trong tỉnh làm tốt công tác tuyên truyền, làm tốt những cái tổ hòa giải ở cơ sở.
Để từ đó giám sát phát hiện sớm.
Những mâu thuẫn trong đồng bào, trong nhân dân, đối với cái đồng bào, đặc biệt là với những đồng bào ở vùng sâu vùng xa.
Như là các hủ tục mê tín dị đoan, những cái thủ tục như thả ma.
Rất nhiều vụ án xảy ra thì từ những cái mà suy nghĩ, trình độ nhận thức như thế.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm nói chung và tội phạm giết người nói riêng.
Thì ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an.
Rất cần sự chung tay của các cấp, các ngành và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội.
Trong công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật trong nhân dân.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, trang bị kỹ năng sống.
Cần bình tĩnh, kiềm chế khi xảy ra mâu thuẫn, bất đồng trong cuộc sống.
Và tìm cách giải quyết thỏa đáng để tránh những hậu quả đáng tiếc, đau lòng xảy ra.